trong đó cần bổ sung thêm số liệu phụ lục cho đầy đủ

để có đề xuất giải pháp cụ thể nhằm khắc phục được những vướng mắc này

đã chủ trì hội nghị với lãnh đạo các bộ ngành về tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai đề án sáu
Những vướng mắc này. Chiều nay tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số đã chủ trì hội nghị với lãnh đạo các bộ ngành về tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai đề án 06. Cùng dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Theo kế hoạch, đến hết tháng 5 năm 2023, trong tổng số 10 nhiệm vụ chung phải hoàn thành, hiện có một nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Đối với nhiệm vụ cụ thể của các bộ ngành, đến nay có 10 nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Bên cạnh đó mới có 15 trên 20 bộ cơ quan hoàn thành việc hợp nhất hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính.
Còn 8 bộ ngành chưa triển khai số hóa giải quyết thủ tục hành chính hoặc có kết quả thấp dưới 5%.
Việc cắt giảm, đơn giản hóa các thủ tục hành chính, giấy tờ liên quan đến yêu cầu bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy của các bộ ngành vẫn còn chậm.
Nhiều cơ sở dữ liệu quốc gia, cơ sở dữ liệu chuyên ngành chưa được triển khai đồng bộ.
Dẫn tới việc kết nối chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành.
Vướng mắc, còn tình trạng cắt cứ thông tin, co cụm dữ liệu.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nhấn mạnh khó khăn lớn nhất trong thực hiện chuyển đổi số chính là nhận thức.
Bởi nếu không được triển khai đồng bộ, nghiêm túc, thống nhất sẽ không thể hoàn thành các nhiệm vụ của từng bộ ngành cũng như nhiệm vụ chung của đề án 06.
Vì vậy, Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành phải có sự chuyển động mạnh mẽ hơn nữa.
Xác định rõ mục tiêu, lộ trình, thời gian hoàn thành, ưu tiên giải quyết những vấn đề vướng mắc, tập trung vào các biện pháp, giải pháp, đôn đốc các đơn vị.
Nhấn mạnh đến ba vấn đề quan trọng là điểm nghẽn trong thực hiện, đó là môi trường pháp lý, cơ sở hạ tầng công nghệ và nhân lực.
Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành, trong đó đẩy mạnh việc kết nối, chia sẻ khai thác dữ liệu tập trung và dữ liệu chuyên ngành.
Hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được Bộ Công an triển khai xây dựng.
Đây là dữ liệu rất quan trọng, đã được làm trước một bước và hiện việc phát triển các dịch vụ công trực tuyến sẽ xoay quanh trục dữ liệu này.
Nhất là đối với 25 dịch vụ công thiết yếu được xác định trong đề án 06.
Do đó cần tập trung đẩy mạnh cung cấp dịch vụ công trực tuyến toàn trình, tạo điều kiện để người dân, doanh nghiệp tương tác trực tuyến hiệu quả với chính quyền trên môi trường điện tử.
Sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương tổ chức hội nghị quán triệt kết quả hội nghị Ban chấp hành Trung ương.
Giữa nhiệm kỳ khóa 13, kết quả đợt 1 kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Nghiên cứu học tập quán triệt nghị quyết số 36 ngày 30 tháng 1 năm 2023 của Bộ Chính trị và thông tin thời sự.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã quán triệt kết quả hội nghị Ban Chấp hành Trung ương giữa nhiệm kỳ khóa 13 và kết quả đợt 1 kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.